Thời gian qua, nhiều tỉnh thành trên cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cháy quán bar, quán karaoke gây thiệt hại lớn về người và tài sản và gây bất an trong dư luận xã hội.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động xây dựng kế hoạch tiến hành tổng kiểm tra công tác an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường trên địa bàn toàn tỉnh.
công an tỉnh phú thọ đã chủ động xây dựng kế hoạch tiến hành tổng kiểm tra công tác an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ các cơ sở kinh doanh karaoke quán ba vũ trường trên địa bàn toàn tỉnh